Hiện nay trên lâm phần thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, quản lý đang vào vụ khai thác.
Việc khai thác rừng đước do đơn vị quản lý và bà con được giao khoán đất rừng đang khẩn trương thực hiện, bảo đảm hoàn thành sớm chỉ tiêu được giao.
Năm 2008 này, ông Lý Công Quận, xã Tam Giang Tây, huyện Ngọc Hiển hết sức vui mừng vì hơn 4 hecta rừng đước đến tuổi khai thác của gia đình.
Được nhà thầu đến thương lượng mua với số tiền 600 triệu đồng.